Công việc khử khuẩn dù được bảo hộ kỹ lưỡng nhưng nguy cơ lây nhiễm virus vẫn rất cao.
Vậy làm thế nào để có thể giảm thấp nhất sự tiếp xúc của con người trong những môi trường nguy hiểm như vậy?
Nhóm nghiên cứu của các giảng viên, sinh viên thuộc trường Đại học Phenikaa đã tiến hành nghiên cứu.
Và mới đây đã cho ra mắt mô hình robot khử khuẩn đa năng.
Đây có thể là hy vọng mới trong tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Sản phẩm do nhóm kỹ sư, giảng viên và học viên Đại học Phenikaa nghiên cứu chế tạo.
Robot có thể chạy tự động trên đường đi lập trình sẵn hoặc điều khiển từ xa.
Sử dụng công nghệ cảm biến nên robot có thể tránh được người và vật cản trên đường đi.
Với thiết kế hệ thống bình chứa dung dịch khử khuẩn lên tới 300 lít.
Vòi phun chĩa ra nhiều hướng, cho phép lan tỏa tối ưu nhất dung dịch diệt khuẩn ở các không gian khác nhau.
Bên cạnh đó, robot còn được tích hợp hệ thống đèn diệt khuẩn tia UVC.
Nhóm thì thiên mạnh nhiều về các cái công nghệ tự động hóa và công nghệ thông tin AI.
Nên là nhóm cũng chỉ làm robot để hỗ trợ.
Còn cái việc mà sử dụng là robot mang theo cái vật gì thì đấy lại phụ thuộc vào cái đơn vị sử dụng.
Ví dụ như là bên y tế thì có thể dùng đèn UV nhưng mà cũng có thể dùng hóa chất.
Nhưng cũng có thể là bên trường học thì lại vận chuyển.
Một cái số lượng đồ đạc hay thức ăn thức uống gì đấy thì đấy là cái đơn vị sử dụng.
Và nhóm đã thiết kế robot theo dạng mô đun hóa, tức là các cái mô đun ở phía trên có thể tháo lắp dễ dàng ra.
Còn đây là một sản phẩm robot diệt khuẩn khác có tên 3 trong 1.
Bởi được tích hợp tới ba chức năng: diệt khuẩn bằng tia UVC.
Diệt khuẩn bằng dung dịch diệt khuẩn và lau sàn diệt khuẩn.
Thiết kế nhỏ gọn, cơ cấu phun sương linh.
Hoạt, đặc biệt hệ thống phun sương tập trung trên đỉnh cho phép robot đứng tại chỗ.
Và phun được những điểm cách xa đến 3,5 mét.
Các đèn tia UVC được đặt nghiêng một góc 300 độ nhằm phát huy hết tác dụng của ánh đèn.
Và sẽ tự động tắt khi có người xuất hiện.
Sử dụng động cơ dẫn động 200V, robot này có thể hoạt động liên tục trong 2 giờ.
Robot thì được hoạt động có 3 cái chế độ hoạt động.
Đó là chế độ hoạt động tự động, bán tự động.
Và có thể điều khiển từ xa.
Và các cái chức năng của robot cũng có thể hoạt động đồng thời và cũng có thể hoạt động độc lập.
Công nghệ được tích hợp trong robot này thì chúng tôi tích hợp các công nghệ về cảm biến.
Như lidar, siêu âm, chuyển động.
Kết hợp các cái mạch điều khiển ARM với cái khả năng xử lý tốc độ cao.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 lây lan nhanh và mạnh như hiện nay.
Việc sử dụng những robot này sẽ giảm số người dọn vệ sinh khử khuẩn.
Tại những khu vực có nguy cơ lây nhiễm bệnh cao.
Tương lai, các nhóm nghiên cứu còn có thể phát triển robot phát thuốc, robot y tế khác.
Thời gian gần đây và đặc biệt là liên quan đến dịch Covid.
Thì nhà trường thì cũng đã có những cái sản phẩm mà nghiên cứu.
Đầu tiên đấy là thực sự là phục vụ và ứng dụng trong cái việc là ứng phó với tác động của dịch Covid.
Đó là các robot, thứ nhất là robot diệt khuẩn.
Thứ hai là robot mà có thể vận chuyển hàng hóa.
Ở trong cái khu vực các cái bệnh viện để giảm thiểu cái sự tham gia của con người.
Của đội ngũ y bác sĩ trong cái việc là vận chuyển hàng hóa hoặc là thuốc men, v.v.
Ở trong cái khu vực bệnh viện đấy để giảm thiểu cái tác động của dịch Covid.
Vâng, nếu mà chúng ta nhìn vào cái cách mà các bạn sử dụng các sensor.
Sử dụng LiDAR hoặc là sử dụng các cái camera hồng ngoại, tử ngoại.
Nhưng cũng như là sử dụng cái UVC.
UVC là những cái mà kết quả mới nhất của các nghiên cứu trên thế giới về.
Sử dụng đèn tử ngoại, trong đó trong đèn tử ngoại để diệt các cái vi khuẩn.
Thế thì cái đấy là một cái điểm rất là tốt.
Hiện nhóm nghiên cứu đang tiếp tục điều chỉnh, cải tiến những điểm còn hạn chế trong thiết kế và công nghệ.
Để trong một thời gian sớm nhất, những chú robot như thế này có thể được ứng dụng.
Rộng rãi phục vụ cho công cuộc chống dịch tại Việt Nam.